Tin quốc tế, ít nhất 10 người đã thiệt mạng sau khi một chiếc máy bay cỡ nhỏ lao xuống đường cao tốc ở phía bắc thủ đô Kuala Lumpur, Malaysia vào ngày hôm nay 17 tháng 8.
Cơ quan hàng không dân dụng Malaysia cho biết chiếc máy bay Beechcraft Model 390 bị rơi ở gần thị trấn Elmina sau khi khởi hành từ hòn đảo nghỉ mát Langkawi và hướng đến sân bay Sultan Abdul ở bang Selangor.
Chiếc máy bay đã liên lạc lần đầu với đài kiểm soát không lưu Subang vào lúc 2 giờ 47 phút chiều theo giờ địa phương, được lệnh hạ cánh lúc 2 giờ 48 phút.
Tuy nhiên, lúc 2 giờ 51 phút, đài kiểm soát đã quan sát thấy khói bốc ra từ hiện trường vụ tai nạn, nhưng máy bay không thực hiện cuộc gọi khẩn cấp nào.
Trong quá trình lao xuống đường cao tốc, chiếc máy bay đã đâm vào một ô tô và một xe máy. Lái xe ô tô và người điều khiển xe máy đã tử vong trong vụ tai nạn.
Cảnh sát hiện đang phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải điều tra vụ việc, trong khi các nhân viên pháp y đang tiến hành quy trình nhận dạng.